Những ngày này, tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại các cơ sở điều trị đang được cả xã hội theo dõi theo.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, nơi các bệnh nhân đang điều trị.
Tình hình sức khỏe người bệnh đang được cải thiện đáng kể.
Khoa điều trị tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, nơi điều trị cho các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Hai bệnh nhân quốc tịch Anh này khác với những ngày trước.
Hôm nay cả hai đều không cần đến sự trợ giúp của máy thở.
Chỉ một tuần trước, tiên lượng sức khỏe của các bệnh nhân đều rất xấu.
Thì nay họ đã dần bình phục.
Theo các bác sĩ, những bệnh nhân này giờ chủ yếu tập trung điều trị bệnh lý nền.
Còn tại khoa cấp cứu, cả 6 bệnh nhân đang điều trị tại đây đều đang tiến triển từng ngày.
Bệnh nhân số 162 và 172 đã có thể nói, giao tiếp tốt.
Theo các bác sĩ, việc điều trị dịch bệnh COVID-19 cho các bệnh nhân về cơ bản đã ổn định.
Tuy nhiên, những bệnh nhân có bệnh lý nền, công tác điều trị sẽ cần theo dõi thêm.
Việc điều trị virus là chủ yếu, nhưng cần có những tác động tích cực với những bệnh lý mà bệnh nhân đang có.
Bọn mình đang cố gắng để cải thiện tốt nhất tình trạng lâm sàng bệnh nhân và cố gắng.
Bỏ oxy càng sớm càng tốt.
Ba bệnh nhân khác sốt thì trong đó có một bệnh nhân là có bệnh nền là Basedow.
Mình đang cố gắng điều trị cả bệnh nền Basedow và điều trị cả viêm phổi cho bệnh nhân nữa.
Kèm theo là cái nhiễm khuẩn đường tiết niệu của bệnh nhân bây giờ.
Những bệnh nhân còn lại thì hiện tại đang ổn định và tình trạng lâm sàng đang cải thiện dần.
Đến thời điểm này, trong 80 ca dương tính với COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Chỉ có 6.
Ca đang nằm tại khoa cấp cứu và 5 ca nặng đang nằm tại khoa điều trị tích cực.
Trong đó bệnh nhân số 161, bệnh đang chuyển nặng do trước đó người này bị xuất huyết não.